Thống kê của 63 tỉnh thành phố về Bộ Y tế cho biết đến hết ngày 4 tháng 5.
Đã có hơn 1,61 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ở Việt Nam đã được tiêm mũi 1 vaccine phòng COVID-19.
Tình hình tiêm vaccine thời gian qua được thực hiện nghiêm túc và hiệu quả.
Hầu hết người dân đã tiêm các mũi bắt buộc.
Thế nhưng, để tình hình tiêm phòng nhanh chóng và triệt để hơn.
Nhà nước ta vẫn cần rất lớn sự ủng hộ từ phía người dân.
Dịch bệnh COVID-19 đã khiến cả thế giới phải đối mặt với những mất mát to lớn về mọi lĩnh vực.
Thậm chí là đánh đổi bằng cả mạng sống.
Thế nhưng cùng với những đợt dịch liên tiếp, tình người cũng theo đó mà được lan tỏa rất rộng rãi.
Không nằm ngoài làn sóng sẻ chia, Long An thời gian qua đã thực hiện tốt các nghị quyết.
Về hỗ trợ người dân khó khăn do dịch COVID-19.
Ngày 5 tháng 5, đoàn khảo sát tại Long An về tình hình thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động gặp khó khăn do dịch covid mười chín.
Tình hình thực hiện nghị quyết 03 Long An đã thông báo đến 4.780 đơn vị sử dụng lao động.
Và giảm mức đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho hơn 300.000 người, tương ứng 199 tỷ đồng.
Tương ứng số tiền tạm tính giảm đóng quỹ bảo hiểm thất nghiệp từ 1% xuống còn 0% trong 12 tháng.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022, hỗ trợ bằng tiền cho hơn 322.000 người.
Tổng số tiền gần 752 tỷ đồng.
Có 445 người lao động tự nguyện không nhận chính thức hỗ trợ này với tổng số tiền gần 1,1 tỷ đồng.
Về hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn.
Do dịch covid mười chín, Long An đã hỗ trợ hơn 700 người thuộc 13 trên 13 nhóm đối tượng.
Với tổng kinh phí gần 1.180 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, từ nguồn ngân sách của địa phương, Long An đã hỗ trợ cho hơn 99.000 người lao động bị mất việc làm.
Lao động tự do, đối tượng thuộc nghị quyết 68, tổng số tiền hơn 193 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 14 người bán vé số dạo, gần 93 người lao động tự do.
Ngoài ra, với tinh thần tương thân tương ái, Long An đã huy động rất nhiều nguồn lực trong nhân dân.
Để hỗ trợ người dân gặp khó khăn trong đại dịch như giảm tiền nhà trọ, giảm tiền điện nước.
Suất ăn không đồng, thực phẩm không đồng, hỗ trợ gạo, nhu yếu phẩm cho người nghèo, công nhân lao động.
Người dân khu vực bị phong tỏa.
Hiện nay Long An đã kết thúc thực hiện các chính sách nêu trên, đang tiếp tục hỗ trợ người sử dụng lao động.
Đào tạo bồi dưỡng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề để duy trì việc làm cho người lao động.
Theo quyết định số 23 của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt là các đối tượng bán vé số, lao động mất việc, lao động tự do.
Long An thực hiện chính sách hỗ trợ rất tốt, trong khi một số địa phương chưa triển khai hoặc triển khai còn rất ít.
Qua đó thể hiện tinh thần trách nhiệm, triển khai quyết liệt chính sách của Trung ương và công tác an sinh xã hội của địa phương.
Giống như một câu nói mà chúng ta vẫn thường động viên nhau, vaccine không làm virus yếu đi.
Nhưng làm chúng ta mạnh lên. Tin rằng chỉ cần cùng nhau chung tay chiến đấu, dịch bệnh sẽ nhanh chóng bị đẩy lùi.
Chuyển sang những thông tin về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Trung Quốc những ngày qua vẫn chưa hết đau đầu bởi sự lây lan phức tạp của COVID-19.
Thế nhưng không vì thế mà chính quyền hay người dân tỏ ra hoang mang.
Với tâm thế sống chung an toàn với dịch, trong kỳ nghỉ lễ vừa qua.
Nhiều người dân ở thủ đô Bắc Kinh đã chọn hình thức du lịch đường bộ.
Trong bối cảnh thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc siết chặt các biện pháp hạn chế để chống dịch COVID-19.
Nhiều người dân đã lựa chọn hình thức du lịch đường bộ về các khu vực ngoại ô, nông thôn.
Trong kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động kéo dài từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 5. Trong kỳ nghỉ lễ 5 ngày này, thủ đô Bắc Kinh.
Đã thu hút 3 triệu lượt khách du lịch, thu về 1,58 tỷ nhân dân tệ, khoảng 238,9 triệu đô.
Trong đó, ba quận ngoại ô Diên Khánh, Bình Cốc và Mật Vân là những điểm đến được ưa chuộng hàng đầu.
Theo Cục Văn hóa và Du lịch thành phố Bắc Kinh, trong kỳ nghỉ lễ vừa qua.
Người dân thủ đô chủ yếu đến các công viên đô thị đạp xe cắm trại.
Và tham quan các danh lam thắng cảnh ở vùng nông thôn.
Hay sử dụng dịch vụ Bed and Breakfast, loại hình nghỉ dưỡng ngủ đêm và ăn sáng ở nông thôn.
Theo thống kê chính thức, doanh thu du lịch nội địa trong kỳ nghỉ năm nay giảm 40% so với năm ngoái.
Kết thúc 5 ngày nghỉ lễ, đường phố Bắc Kinh vẫn vắng vẻ do chính phủ khuyến khích các cơ quan và doanh nghiệp.
Sắp xếp cho nhân viên làm việc từ xa, trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục gia tăng.
Thủ đô Bắc Kinh tiếp tục siết chặt các biện pháp chống dịch sau kỳ nghỉ lễ.
Theo đó, tạm dừng các hoạt động văn hóa và giải trí tại các địa điểm công cộng trong nhà.
Các công viên và địa điểm tham quan ngoài trời được phép đón tiếp lượng khách tương đương 50% sức chứa.
Nhà chức trách cũng cho đóng cửa một số trạm xe buýt và 13 tuyến tàu điện ngầm.
Cơ quan y tế Bắc Kinh đã bắt đầu tiến hành thêm 3 đợt xét nghiệm acid nucleic trong 3 ngày liên tiếp.
Từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 5.
Từ ngày 5 tháng 5, những người đến các địa điểm công cộng hoặc sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Sẽ phải xuất trình kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 từ 7 ngày trước đó.
Những người trở lại làm việc hoặc đến trường học sẽ phải trình kết quả xét nghiệm âm tính từ trước đó 48 giờ.
Ngày 5 tháng 5, thành phố Bắc Kinh ghi nhận thêm 50 ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Đi ngược lại với Việt Nam, dịch bệnh Trung Quốc đang có những diễn biến phức tạp.
Thấu hiểu những mất mát do Covid-19 mang lại, chúng ta cùng mong Trung Quốc sớm kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Để hạn chế tối đa những thiệt hại không đáng có.
Thưa quý vị, chiến tranh dịch bệnh luôn đi kèm với những mất mát và tổn thương không đáng có.
Mới đây, tập đoàn tái bảo hiểm khổng lồ Swiss Re của Thụy Sĩ đã ghi nhận mức thua lỗ lớn trong quý 1 vừa qua do xung đột tại Ukraine.
Các thảm họa thiên tai và những khoản bồi thường bảo hiểm nhân thọ liên quan đến đại dịch COVID-19.
Trong quý đầu năm 2022, tập đoàn có trụ sở tại Zurich này vốn hoạt động như một nhà bảo hiểm cho các công ty bảo hiểm.
Đã phải chịu lỗ ròng 248 triệu đô, 233 triệu euro, trong khi cùng kỳ năm 2021 đã ghi nhận lợi nhuận ròng lên tới 333 triệu đô.
Trước đó, các chuyên gia phân tích dự báo.
Mức thua lỗ của Squid Re thấp hơn nhiều, chỉ 82 triệu đô trong 3 tháng đầu năm 2022.
Giám đốc điều hành CEO của Swiss Re, ông Christian Mumenthaler nhận định, quý đầu năm đã trở thành quý đầy thách thức.
Theo ông, khi mà xung đột Ukraine nổ ra từ tháng 2, công ty đã quyết định có cách tiếp cận tích cực và thận trọng hơn.
Và lập khoản dự trữ 283 triệu đô cho các tác động tiềm ẩn từ xung đột.
Tuy nhiên, trong tháng 2, công ty đã phải gánh chịu các chi phí do thiên tai lên tới 524 triệu đô.
Vì lũ lụt tại Australia và bão tại châu Âu.
Lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ của công ty thì cũng phải chi trả tới 501 triệu đô.
Cho những ca tử vong liên quan đến dịch COVID-19.
Trong bối cảnh tỷ lệ tử vong tăng cao tại Mỹ trong 2 tháng đầu năm.
Lãi đầu tư cũng giảm do thị trường bấp bênh kể từ khi xảy ra xung đột tại Ukraine.
Tổng giám đốc tài chính CFO John Daisy cho biết rằng.
Chúng tôi hy vọng đầu tư sẽ dẫn tới lợi nhuận nhờ lãi suất tăng trong trung hạn.
Bất chấp khoản lỗ trên, Swiss Re tiếp tục tăng trưởng doanh thu từ phí bảo hiểm.
Tăng 4% so với cùng kỳ năm ngoái, lên 10,6 đô trong quý đầu năm nay.
Ông Mumenthaler tin tưởng công ty sẽ vượt qua thách thức.
Lúc 9 giờ 35 phút GMT, tức là lúc 16 giờ 35 phút theo giờ Hà Nội.
Cổ phiếu Swiss Re giảm 2,54% xuống còn 70,80 franc Thụy Sĩ.
Trong khi chỉ số chính SMI trên thị trường chứng khoán Thụy Sĩ tăng 0,75.
Những thiệt hại mà Squirrel đang gánh chịu có thể quy đổi thành những con số.
Nhưng cũng có những mất mát mãi mãi không có số liệu nào thống kê được.
Cũng như bao người dân mong muốn hạnh phúc khác, hãy cùng cầu nguyện cho dịch bệnh.
Hay các cuộc tranh chấp chủ quyền nhanh chóng qua đi để không còn tổn thương nào có thể tiếp diễn.
Dịch bệnh tại Thái Lan thời gian qua đã có những chuyển biến tích cực.
Trong cuộc họp mới nhất tại Bangkok, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Y tế Thái Lan Anutin Charnvirakul.
Đã chỉ thị các bộ Y tế, Giao thông Vận tải, Du lịch và Thể thao phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chuẩn bị cho quá trình chuyển đổi COVID-19 từ đại dịch sang bệnh đặc hữu.
Đây là dấu hiệu đáng mừng của đất nước Chùa Vàng.
Thế nhưng chính quyền cũng không nên chủ quan, kịp thời cung cấp kiến thức liên quan đến sức khỏe cho người dân.
Để họ có thể tự bảo vệ mình và sống chung với căn bệnh này một cách an toàn.
Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Y tế Thái Lan Anutin Charnvirakul đã chỉ thị các bộ y tế.
Giao thông vận tải, du lịch và thể thao phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chuẩn bị cho quá trình chuyển đổi COVID-19 từ đại dịch sang bệnh đặc hữu.
Phó phát ngôn viên chính phủ Thái Lan Chisoli Chirasanakul dẫn lời Phó Thủ tướng Anutin đánh giá.
Số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm trong 2 tuần sau Tết cổ truyền Songkran.
Tạo điều kiện Thái Lan chuẩn bị công bố COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Ông Anutin cho rằng việc hạ cấp COVID-19 xuống trạng thái bệnh đặc hữu.
Phải được thực hiện cùng với việc cung cấp kiến thức liên quan đến sức khỏe cho người dân.
Để họ có thể tự bảo vệ mình và sống chung với căn bệnh này một cách an toàn.
Theo bà Chisoli, một số tỉnh ở Thái Lan sẵn sàng cho quá trình chuyển đổi.
Đã khởi động chương trình hộp cát bệnh đặc hữu nhằm giúp quá trình chuyển đổi diễn ra.
Suôn sẻ nhất có thể và ít ảnh hưởng nhất đến cuộc sống hàng ngày của người dân.
Khi áp dụng chương trình một số biện pháp hạn chế nhằm phòng chống covid mười chín.
Được dỡ bỏ tại các địa điểm cũng như đối với các dịch vụ như công viên công cộng.
Giao thông công cộng, miễn là các tỉnh thực hiện những biện pháp phòng ngừa phù hợp.
Cùng với việc có tỷ lệ lây nhiễm thấp và phần lớn cư dân được tiêm chủng.
Trước đó, Bộ Y tế Thái Lan đã thông báo các nhà chức trách thủ đô Bangkok.
Chuẩn bị chuyển sang giai đoạn COVID-19 là bệnh đặc hữu sau khi tỷ lệ lây nhiễm và tử vong giảm mạnh.
Về tình hình COVID-19 ở Thái Lan, quốc gia Đông Nam Á này sáng ngày 5 tháng 5.
Xác nhận thêm 9.790 ca mắc mới, không kể 8.728 ca có kết quả dương tính.
Khi xét nghiệm bằng phương pháp kháng nguyên, cùng 54 ca tử vong trong 24 giờ qua.
Theo Anutin, Bộ Y tế tiếp tục theo dõi tình hình COVID-19.
Nếu tình hình có thể được kiểm soát, sẽ có thêm nhiều hạn chế được nới lỏng.
Để chuẩn bị tuyên bố COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Một trong số những đề xuất là chấm dứt việc xin thẻ thông hành Talent Pass.
Cho người muốn nhập cảnh Thái Lan, ban đầu là đối với người Thái Lan về nước.
Và sau đó là đối với người nước ngoài.
Bất kể nồng độ cồn trong máu cao hay thấp, điều khiển phương tiện sau khi uống bia rượu.
Là hành động vô cùng nguy hiểm.
Tài xế nếu không tỉnh táo sẽ gây ra những hậu quả khôn lường khi tham gia giao thông.
Vừa qua tại thành phố Thủ Đức, tài xế sau khi sử dụng rượu bia đã đi với tốc độ cao.
Húc văng hai xe máy chạy cùng chiều rồi lao lên vỉa hè, tông sập cửa sắt nhà dân.
Tài xế tiếp tục lùi xe và húc vào 8 xe máy khác.
Đêm muộn ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức mới khám nghiệm xong hiện trường.
Và đưa các phương tiện trong vụ tai nạn ra khỏi khu vực.
Nhiều người dân địa phương được hỏi vẫn không khỏi rùng mình khi nhớ lại khoảnh khắc.
Ô tô lao vun vút qua khu vực rồi tông hàng loạt xe máy.
Bà Nguyễn Thị Bà cho biết khoảng 19 h 30 phút, bà đang ngồi bán hàng ở sạp chợ Thủ Đức.
Thì thấy chiếc ô tô ôm cua từ Dương Văn Cam ra đường Kha Vạn Cân với tốc độ rất nhanh.
Ô tô vừa rẽ phải khoảng 5 mét thì húc văng hai xe máy chạy cùng chiều do hai cô gái cầm lái.
Ô tô sau đó mất lái lao lên vỉa hè, tông sập cánh cửa sắt của nhà dân bên đường.
Tài xế lùi xe lại thì phần đuôi phương tiện tiếp tục húc vào khoảng 8 xe máy khác rồi mới dừng lại.
Tôi ngồi trong sạp thấy trực diện tai nạn.
Sau khi gây tai nạn, tài xế bước xuống ô tô với biểu hiện say xỉn, ngồi thất thần trên lề đường.
Lực lượng chức năng tới rồi lái xe máy chở tài xế rời đi, nữ tiểu thương kể lại.
Cũng theo người phụ nữ, dù ô tô tông nhiều xe máy, chỉ có 4 chiếc hư hỏng nặng, còn lại chỉ bị chảy xước nhẹ.
Những người không bị thương đã tự động lấy xe rời khỏi hiện trường.
Trong bốn nạn nhân bị thương nặng, bà Ba chứng kiến một cô gái bị hất văng lên nóc ô tô rồi rơi xuống đất và gãy chân.
Cũng có mặt tại hiện trường và chứng kiến toàn bộ vụ tai nạn, ông Trần Phi Phúc, 43 tuổi, ngụ tại địa phương cho biết.
Bốn nạn nhân bị thương nhanh chóng được nhân viên y tế đưa đi cấp cứu, họ đều bị gãy chân và đa chấn thương.
Ông Phúc kể, các nạn nhân bị gãy chân, người dân không dám dịch chuyển, mọi người đến hỏi thăm và chờ nhân viên y tế đến.
Có cô gái sinh viên bị hất lên nóc ô tô rơi xuống đất nằm bất động, vài phút sau nạn nhân mới tỉnh lại.
Theo ông, khi các nạn nhân được đưa đi cấp cứu, cơ quan chức năng cũng đã căng dây phong tỏa khoảng 200 mét đường Kha Vạn Cân để điều tra vụ tai nạn.
Như tin đã đưa, khoảng 19 h 30 phút ngày 5 tháng 5, nam tài xế khoảng 40 tuổi lái ô tô mang biển số tp Hcm trên đường Kha Vạn Cân, hướng Phạm Văn Đồng về chợ Thủ Đức.
Khi tài xế cho phương tiện đi qua khu vực chợ Thủ Đức, rẽ phải từ Dương Văn Cam vào đường Kha Vạn Cân.
Phương tiện này tông hai xe máy rồi lao lên vỉa hè húc vào nhà dân.
Tài xế cho xe lùi lại thì tông liên tiếp vào khoảng 8 xe máy đang lưu thông trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Thủ Đức khu vực 3 phối hợp công an phường Trường Thọ đến hiện trường điều tra, làm rõ nguyên nhân.
An toàn giao thông là hạnh phúc của mọi nhà.
Dù những ngày lễ đã qua đi, thế nhưng vẫn không nên lơ là chủ quan.
Mỗi người dân hãy tự cảnh giác chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tuyệt đối không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông vì tính mạng của chính mình và của cộng đồng xã hội.
Không khí những ngày này trở nên nóng hơn bao giờ hết, đặc biệt là đối với những người yêu thể thao.
Bởi SEA Games 31 đã chính thức quay trở lại.
Cùng với sự mong chờ của khán giả, các vận động viên cũng đang gấp rút tập luyện để có phần thi đấu tốt nhất.
Vừa qua tại sân tập bóng đá ở Phú Thọ, U23 Indonesia và các đội bóng khác ở bảng A đều thể hiện sự không hài lòng với chất lượng sân tập.
Điều này đã làm dấy lên không ít tranh cãi. Đại diện ban tổ chức địa phương chính thức lên tiếng về vấn đề này.
Đội tuyển U23 Indonesia là phản ứng mạnh nhất liên quan tới chuyện sân tập xấu.
Trang web chính thức của Liên đoàn bóng đá Indonesia PSSI tối ngày 4 tháng 5 đăng lời chỉ trích của huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Chúng tôi có thể trạng tốt, tuy nhiên mặt cỏ mà đội tuyển U23 Indonesia sử dụng tập luyện hôm nay không tốt.
Và không phù hợp với bóng đá hiện đại ngày nay.
Tiền vệ Sandin Ramani cũng tỏ ra không hài lòng.
Trong quá trình tập luyện, chúng tôi thấy mặt sân không tốt, có nhiều hố và cát.
Ở SEA Games 31, U23 Indonesia nằm ở bảng A với Việt Nam, Myanmar, Philippines và Timor-Leste.
U23 Indonesia sẽ gặp đội chủ nhà Việt Nam ngay trận ra quân nên đội bóng này muốn có sự chuẩn bị tốt nhất.
Không chỉ có U23 Indonesia mà các đội bóng khác như U23 Myanmar cũng cho rằng chất lượng sân tập ở Phú Thọ quá tệ.
Cỏ khô và mặt sân mấp mô.
Đội bóng này thậm chí đưa ra yêu cầu đổi sân tập nhưng chưa được ban tổ chức chấp nhận.
Về những ý kiến của các đội bóng, trong đó đặc biệt là đội tuyển U23 Indonesia.
Ông Nguyễn Đắc Thủy, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ nói.
Về sân tập Bãi Đằng, các bộ phận chuyên môn của Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã kiểm tra.
Tất cả những kiến nghị của liên đoàn đều được ban quản lý sân khắc phục.
Phòng thay đồ hay nhà vệ sinh đều được sửa chữa và được đáp ứng về hạ tầng của sân tập.
Còn về phía U23 Indonesia, có thông tin về chất lượng sân bãi bằng xấu thì tôi phải nói thế này.
Nếu do sân tập ở bãi bằng với sân chính thức thì không thể bằng được.
Sân Bãi Bằng có lớp cỏ tự nhiên chứ không phải nhập ở Mỹ như sân chính thức ở Việt Trì nên đương nhiên kém hơn.
Hôm nay khi chúng tôi làm việc với Liên đoàn bóng đá châu Á.
Có nói về việc địa phương đã cố gắng một cách cao nhất nhằm đảm bảo cơ sở vật chất để đáp ứng chuyên môn cho giải đấu.
Chúng tôi cố gắng khắc phục một cách tốt nhất để các đội tập luyện thuận lợi.
Trong quá trình các đội tập luyện, phía Phú Thọ đều có lực lượng công an dẫn đường.
Còn về sân tập đã tạo điều kiện tối đa cho các đội, ông Thủy nói tiếp.
Có một vấn đề khiến các đội bóng phản ứng là trong khi đội chủ nhà U23 Việt Nam được tập sân phụ Việt Trì.
Có chất lượng tốt, không phải di chuyển, thì các đội bóng còn lại ở bảng A đều phải tập xa tới 25 đến 30 km và sân tập xấu.
Người đứng đầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch nhấn mạnh.
Chúng tôi chuẩn bị tốt nhất rồi, không bao giờ có ý định đưa các đội đi tập ở sân xa hay sân không đảm bảo chất lượng để gây khó.
Ý thức và thực tâm của chúng tôi luôn làm tốt nhất cho các đội, kể cả huấn luyện viên của họ có quên thẻ thì chúng tôi vẫn cho vào sân.
Chứ không làm việc một cách nguyên tắc máy móc.
Cảnh sát của Việt Nam đón đưa các đội từ chỗ ở tới chỗ tập, không làm trễ giờ các đội.
Tất cả mọi thứ đều tốt nhất, tôi nghĩ các đội bóng sẽ hiểu và thông cảm thôi.
Quý vị thân mến, một mùa SEA Games nữa lại về, ai ai cũng háo hức mong chờ và cổ vũ cho đội tuyển nước nhà.
Thế nhưng trong tình hình dịch bệnh vẫn còn rất nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cần hơn hết sự thận trọng từ các khâu tổ chức đến các cổ động viên để không xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.